Sở Y tế tp Hcm vừa có văn bản gửi Bộ Y tế, Cục Y tế Dự phòng về việc có hiện tượng hành khách.
Từ các nước có dịch bệnh qua các nước trung gian vừa hết thời gian giám sát 14 ngày để đến tp Hcm.
Sở Y tế tp hcm cho biết, theo báo cáo của Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế về việc trong các chuyến bay.
Từ Campuchia, Thái Lan, Singapore, Malaysia ngày 3 tháng 3 có số lượng lớn hành khách Trung Quốc.
Nhập cảnh tại sân bay Tân Sơn Nhất. Những người này đều có thời gian rời khỏi Trung Quốc trên 14 ngày.
Nên không thuộc diện cách ly theo hướng dẫn của Bộ Y tế. Tuy nhiên vẫn có thể có nguy cơ khi những hành khách.
Trung Quốc lựa chọn nước trung gian để chờ hết 14 ngày.
Trước tình huống này, Sở Y tế tp Hcm đề xuất Bộ Y tế xem xét có sự liên lạc với các nước trung gian.
Để xác định việc giám sát hành khách có thực sự đảm bảo hay không.
Vì nếu các nước trung gian không tổ chức giám sát chặt chẽ người nhập cảnh từ vùng dịch trên thế giới.
Thì nguy cơ dịch bệnh xâm nhập vào Việt Nam là rất lớn.